Ngay sau cuộc họp chính phủ thường kỳ tháng 1, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo chính phủ thường kỳ.
Liên quan đến việc ngày 25 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2010-2015 đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Về chế độ chính sách của ông Vũ Huy Hoàng, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nội vụ và Bộ Công Thương nghiên cứu.
Xem xét đề xuất Thủ tướng Chính phủ quyết định. Còn về việc cấp biển số 80A, 80B cho doanh nghiệp, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết. Vừa qua thì Thủ tướng cũng đã giao cho Bộ Công an để kiểm tra cái việc ở tại Thừa Thiên Huế sử dụng cái xe biển xe 80A, 80B. Thì
còn về việc cấp biển số tám mươi a tám mươi b cho doanh nghiệp thứ trưởng bộ công an cho biết
Thông báo lại cho các nhà báo một cách cụ thể. Tại cuộc họp báo, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng cho biết ngay sau kỳ nghỉ Tết.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện để chấn chỉnh ngay các hoạt động làm ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.